Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Quân khu 7 tổ chức đặt phóng hoa viếng nghĩa trang liệt sĩ tỉnh để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, các đại biểu kính cẩn nghiêng mình, mặc niệm tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ, những người đã hy sinh xương máu vì độc lập, tự do của dân tộc.
Trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân Đồng Nai nguyện đoàn kết, chung sức, chung lòng cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang, hào hùng của dân tộc.